Bên lề hội nghị cấp cao Á Âu lần thứ 12, hôm nay dưới sự chứng kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường, Thủ tướng Áo Sebastian Kurz.
Chủ tịch Hội đồng Liên minh châu Âu và bà Federica Mogherini, Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu.
Đại diện cấp cao của EU về đối ngoại và an ninh đã cùng nhau ký hiệp định đối tác tự nguyện.
Về thực thi luật lâm nghiệp, quản trị rừng và thương mại lâm sản.
Cốt lõi của hiệp định là hệ thống đảm bảo gỗ hợp pháp Việt Nam, bảo đảm gỗ và sản phẩm gỗ của Việt Nam.
Xuất khẩu sang EU là có nguồn gốc hợp pháp. Hiệp định này bao trùm cả gỗ nhập khẩu.
Nguồn gỗ nguyên liệu chính của Việt Nam và tất cả nguồn gỗ trong nước tại Việt Nam.
Phạm vi các sản phẩm gỗ nằm trong phạm vi của hiệp định này.
Bao gồm tất cả các sản phẩm chính được xuất khẩu sang EU.
Để thực hiện hiệp định, Việt Nam sẽ xây dựng hệ thống bảo đảm gỗ hợp pháp toàn diện và tin cậy.
Ủy ban thực thi chung Việt Nam EU sẽ giám sát việc áp dụng trên thực tế các điều khoản của hiệp định.
Và sẽ có một đánh giá chung trước khi hiệp định đối tác tự nguyện về thực thi luật lâm nghiệp.
Quản trị rừng và thương mại lâm sản chính thức được vận hành.